Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, từ đầu năm cho đến nay, thiên tai có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương, với 16 loại hình thiên tai chủ yếu như bão, dông lốc, mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất. Thiên tai đã gây ra thiệt hại rất lớn về người và tài sản trong năm nay.
Theo thống kê, chưa hết 11 tháng đã có 281 người chết, 65 người mất tích và 862 người bị thương vì thiên tai.
Trong đó, nguyên nhân gây thiệt hại về người lớn nhất năm 2020 là do sạt lở đất, đã có 132 người chết và mất tích vì nguyên nhân này.
Đến hết ngày 18 tháng 11 đã có 13 cơn bão xảy ra trên Biển Đông, 264 trận rông, lốc, mưa lớn kéo dài trên.

Trong đó, 9 đợt trên diện rộng tại 21 tỉnh thành phố ở Bắc Bộ và Trung Bộ. Hậu quả của mưa lớn kéo dài là 114 trận lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Đặc biệt là đợt mưa lũ lớn lịch sử từ ngày 6 đến ngày 22 tháng 10 tại khu vực Trung Bộ.
Bên cạnh sự mất mát về người thì những thiệt hại vô cùng lớn về kinh tế, nhà cửa, hoa màu, gia súc gia cầm, giao thông, nỗi đau chồng chất khó khăn mà người dân phải gồng mình hứng chịu.